Ngày 18 tháng 11, lực lượng chức năng tỉnh Nghệ An vừa phá thành công chuyên án.
Triệt xóa đường dây vận chuyển ma túy từ nước ngoài về Việt Nam.
Bắt giữ 5 đối tượng, thu hơn 1,43 kg ma túy các loại.
Năm đối tượng bị bắt giữ gồm Đậu Trọng Vinh, Dương Tuấn Anh, Dương Văn Đạt.
cùng chú tại huyện Diễn Châu, Trương Văn Thịnh, chú tại tỉnh Đắk Lắk.
Và Hà Thị Mùi, chú tại huyện Quế Phong.